Mưa lớn kèm theo lốc xoáy xảy ra vào sáng ngày hôm nay đã khiến nhiều nhà ở và lớp học tại xã An Thắng, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn bị tốc mái, hư hỏng nặng.
Thống kê sơ bộ có khoảng 20 hộ bị thiệt hại về nhà ở.
Ba lớp học cùng với nhà công vụ giáo viên ở xã An Thắng, huyện Bắc Nẵm bị tốc mái, một người bị thương.
Nhiều diện tích hoa màu dọc sông suối của người dân bị ngập, hư hại nghiêm trọng.
Mưa lớn những ngày gần đây cũng đã khiến một người ở huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn bị sét đánh tử vong.
Chính quyền các địa phương đã trực tiếp đi kiểm tra, chỉ đạo các lực lượng khẩn trương khắc phục thiệt hại, ổn định đời sống và sản xuất của nhân dân.